Qua gần 4 năm, từ khi sự kiện nối thông đường Hồ Chí Minh về đất mũi đã giúp cho hàng triệu lượt du khách mỗi năm hành trình đến mảnh đất thiêng liêng của Tổ quốc không còn bị đò giang cách trở, tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân cả nước mỗi khi về thăm đất mũi Cà Mau.
Tuyến đường Hồ Chí Minh xuyên suốt chiều dài của đất nước thì về với đây thì phương tiện đi lại thì rất chi là thuận lợi cho bản thân tôi cũng như mọi người khách đi đến với đất mũi Cà Mau này.
Tuyến đường này không chỉ tạo nên trục giao thông huyết mạch xuyên suốt.
Từ đất mũi kết nối với khu vực và cả nước, mà còn góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội của địa phương phát triển, đồng thời nâng cao đời sống về vật chất, tinh thần cho người dân nơi đây.
Từ khi mà thông xe tuyến đường từ Hồ Chí Minh về Đất Mũi đó thì xóm Mũi nói riêng và xã Đất Mũi nói chung thì tình hình kinh tế xã hội phát triển cũng tương đối nhanh.
Về riêng về xóm Mũi đó thì bà con ở đây thì là.
Làm cũng nhiều ngành nghề.
Từ khi mà thông xe về đó thì cái lượng khách du lịch đến đây cũng lớn.
Nên là cái việc mà những cái mặt hàng tự tiêu tự sản của bà con đó thì buôn bán thì cái giá nó cũng được cao.
Đời sống kinh tế của bà con là từng bước được nâng lên.
Hôm nay đường về với mảnh đất cực Nam Tổ quốc không còn xa nữa.
Sự hiện diện điểm cuối cột mốc đường Hồ Chí Minh tại mũi Cà Mau đã hiện thực hóa ước mơ non sông nối liền một giải.
Từ ải Nam Quan đến mũi Cà Mau.
Con đường mang tên Bác gợi mở cho đất mũi nhiều đổi thay to lớn cả về kinh tế xã hội và nếp sống của người dân nơi đây.
Dễ thấy nhất là những căn nhà mới nay đã hướng mặt tiền ra lộ thay vì quay mặt ra kinh rạch như trước kia.
Còn những điểm dịch vụ du lịch, du lịch cộng đồng, trạm dừng chân mọc lên như nấm hai bên đường để phục vụ cho du khách gần xa.
Nó đã tạo cho cư dân nơi đây từng là những người tay lấm chân bùn.
Có một cái nhìn mới và phương thức làm ăn mới. Gắn liền cái vấn đề là được cái đường Hồ Chí Minh thông xe về đến cái điểm cuối của đường Hồ Chí Minh của khu du lịch văn hóa của Cà Mau. Thì từ chỗ đó thì mình sẽ cùng phối hợp phát triển cái du lịch sinh thái cộng đồng theo được cái
Cũng như là kết hợp vườn quốc gia. Sau khi đó thì được là cái phát triển du lịch và các những sản phẩm du lịch của địa phương thì mình cùng kết hợp với vườn, sở văn hóa, ban quản lý du lịch đó là mở gắn liền cái tour du lịch xuyên rừng kết hợp với hào và đồng thời cho khách đi tham quan cái khu bãi bồi.
Trạm dừng chân Từ Tị thuộc ấp Tam Hiệp, thị trấn Rạch Gốc, huyện Ngọc Hiển là cửa ngõ đường Hồ Chí Minh về đất mũi.
Lúc nào khách cũng đến rồi đi tấp nập.
Tại đây, họ phục vụ các dịch vụ ăn uống, nghỉ dưỡng và trưng bày, cung cấp hơn 40 sản phẩm đặc sản của Cà Mau.
Được công nhận sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Đây là kênh quảng bá hiệu quả các sản phẩm đặc sản, thông qua khách tham quan du lịch có thể mua sắm các mặt hàng đặc sản chất lượng, có xuất xứ, có thương hiệu, có nhãn hiệu tại Cà Mau.
Những sản phẩm của quê hương Cà Mau đến với du khách ngày một nhiều hơn và tạo được niềm tin hơn.
Chứ mình ở đây là những cái sản phẩm mình có, mà đặc biệt là mình cứ đem bán ở Năm Căn hết.
Nhưng sau này có cái tuyến đường Hồ Chí Minh giúp cho bà con rất là thuận lợi, rất là cao.
Tại vì ngày xưa mình sống đây là không có điện, không có đường, trường trạm mình vẫn không có.
Có được cái này là bà con phấn khởi mà rất là đời sống rất là nâng cao rất là nhiều.
Cũng trong thời điểm thông xe đường Hồ Chí Minh về đất mũi, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau.
Còn phối hợp tổ chức lễ động thổ xây dựng công trình biểu tượng cột cờ Hà Nội.
Tại khu vực cột mốc tọa độ quốc gia GPS 001, điểm cực nam của Tổ quốc.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hà Nội với tình cảm sâu sắc.
Xây dựng và tặng biểu tượng cột cờ Hà Nội tại đất mũi Cà Mau.
Hiện nay, công trình đang xúc tiến hoàn thiện các hạng mục còn lại.
Để khánh thành dịp diễn ra tuần lễ văn hóa du lịch mũi Cà Mau năm 2019 vào tháng 12 tới.
Cái cột cờ của Hà Nội tặng cho mũi Cà Mau thể hiện được cái tình cảm gắn bó thiêng liêng.
Của đất mũi đối với thủ đô, thủ đô với đất mũi.
Cũng như là thể hiện cái sự toàn vẹn thống nhất non sông từ Bắc đến Nam, đến tận mũi Cà Mau.
Và thông qua đó để tạo cái lòng tự hào dân tộc, để quyết tâm bảo vệ chủ quyền quốc gia.
Quyết tâm phát triển kinh tế để xây dựng đất Mũi ngày càng giàu đẹp.
Biểu tượng cột cờ Hà Nội tại mũi Cà Mau được thiết kế mô phỏng kiến trúc cột cờ Hà Nội cổ xưa.
Được xây dựng kiên cố, hiện đại, có khả năng chống chịu gió bão và xâm thực của nước biển.
Việc xây dựng biểu tượng cột cờ Hà Nội tại tỉnh Cà Mau có ý nghĩa quan trọng.
Về văn hóa, lịch sử và du lịch, góp phần nâng cao hình ảnh cũng như gắn kết gần gũi.
Giữa nhân dân thủ đô và người dân đất mũi địa đầu phía Nam của Tổ quốc.
Đầu tiên về với đất mũi Cà Mau, nhất là đọng lại trong tôi rất là rất nhiều cái ấn tượng. Thứ nhất là về các cái công trình, những công trình đồ sộ và hiện đại, tầm cỡ quy mô, thế là rất là ấn tượng, thu hút được rất nhiều khách du lịch ở như khắp đất nước cũng như ở như các bạn ở như nước ngoài. Tuần văn hóa du lịch mũi Cà Mau năm 2019 còn gắn với hàng loạt các công trình khác được khánh thành.
Như đền thờ Lạc Long Quân, tượng mẹ và các công trình phụ cận tại khu du lịch Đất Mũi.
Thực hiện hoàn thành một số công trình này còn tạo điểm nhấn cho mũi Cà Mau.
Mà trước đây đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch tổng thể. Trong cái quyết định của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt cái quy hoạch tổng thể khu du lịch quốc gia Mũi Cà Mau thì gồm rất nhiều hạng mục, trong đó cái vùng trung tâm là cái vùng vườn quốc gia Mũi Cà Mau và cái dải ven biển.

Nghỉ dưỡng, rồi các sản phẩm trải nghiệm thì tập trung ở vùng đất mũi Cà Mau, các tour xuyên rừng, các khu nghỉ dưỡng, các homestay.
Các cái hoạt động, các sản phẩm trải nghiệm, khám phá, nghiên cứu sẽ kết nối các tuyến ven biển.
Biển Đông, Biển Tây, từ Khai Long, Đất Mũi đi qua tới sông Đốc, qua tới Hòn Đá Bạc.
Tạo những cái tuyến khai thác tuyến ven biển của Cà Mau.
Từ khi khu du lịch quốc gia Mũi Cà Mau được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch tổng thể.
Phát triển khu du lịch quốc gia tỉnh Cà Mau đến năm hai nghìn ba mươi.
Cơ cấu phân khu chức năng khu du lịch quốc gia Mũi Cà Mau phần lớn thuộc ấp Mũi.
Kinh Đảo Tây, Kinh Đảo Đông, Rạch Tàu Đông, Rạch Thọ, Khai Long với diện tích 2.100 ha.
Đây là động lực lớn để Cà Mau có cơ hội tốt thúc đẩy phát triển kinh tế.
Văn hóa du lịch và phát huy tối đa tiềm năng, thế mạnh của địa phương.
Theo cơ sở rồi theo quy hoạch thì mình sẽ kêu gọi đầu tư phát triển cái du lịch sinh thái.
Nghỉ dưỡng, đặc biệt là cái lưu trú.
Thời gian gần đây khách du lịch đến khu du lịch quốc gia Mũi rất đông.
Nhưng mà lưu trú ở lại rất ít.
Ở đây thì ban quản lý sẽ nâng cao và đa dạng hóa các sản phẩm du lịch.
Làm sao mà khách giữ chân được khách ở đây được lâu hơn.
Và được tham gia các cái sản phẩm của ban vào ban đêm.
Quản lý du lịch quốc gia Mũi thì cũng khuyến khích các hộ cùng nhau mà làm du lịch.
Nhà nhà cùng làm du lịch.
Bên cạnh mà các hộ mà hướng dẫn hỗ trợ các hộ.
Chủ yếu nâng cao cái chất lượng dịch vụ thì cũng tổ chức cho các cái hộ này.
Cũng như cái đội ngũ cán bộ nhân viên của ban quản lý.
Thì thường xuyên được tập huấn cũng như là đi thực tế.
Để mà làm sao học hỏi kinh nghiệm.
Để mà làm sao mình làm du lịch cho được chuyên nghiệp, phục vụ khách ngày càng tốt hơn.
Từ đây, vườn quốc gia Mũi Cà Mau cùng với các nhà làm du lịch đất mũi.
Đã mở các tour xuyên rừng, tham quan rừng lõi và bãi bồi.
Tour du lịch qua nhiều tuyến kênh rạch rất đẹp.
Rạch Mũi, Xóm Mũi.
Kênh Lạch Vàm.
Đây là con kênh nổi tiếng với nghề nuôi hàu lồng.
Để du khách tham quan, khám phá, trải nghiệm đến từng ngóc ngách của mũi Cà Mau.
Phối hợp với vườn quốc gia thì đã phát triển và đưa vào hoạt động.
Cái tour xuyên rừng vườn quốc gia Mũi Cà Mau.
Thì khi mà du khách tham gia cái tour này thì tour này rất là đặc sắc.
Thì du khách có thể mình đi len lỏi trong cái vùng rừng của mình.
Và đặc biệt là được ra cái trạm dừng chân ngoài bãi bồi.
Bãi bồi bao la thì do phù sa bồi đắp rồi các loài chim di trú đến đây.
Rồi thì bên cạnh đó thì sau khi đó thì trở về thì du khách còn được tham gia.
Xem cái mô hình nuôi hàu lồng.
Thì đây là một cái sản phẩm là rất là đặc biệt.
Mà thời gian gần đây thì khách du lịch đến đây thì đi cái tour này rất nhiều.
Vườn quốc gia Mũi Cà Mau là hệ thống rừng ngập mặn đa dạng.
Số lượng động thực vật rất đặc trưng mà hiếm nơi nào có được.
Từ cây mắm, đước, vẹt, cóc, bần cho đến cá, tôm, cua, sò, vọp, ốc len tạo nên một hệ sinh thái hoàn chỉnh.
Đời sống của đại bộ phận người dân đất mũi luôn bám víu vào những sản vật nơi này.
Từ đó, các cư dân vùng ven biển Cà Mau đã hình thành nhiều làng nghề truyền thống.
Và gắn liền với nét đẹp văn hóa, đời sống của người dân miền biển.
Giờ đây, họ đã từng bước nâng cao giá trị mặt hàng đặc sản, mang hương vị đặc trưng để phát triển du lịch.

Sang là tham gia du lịch, là đưa khách du lịch len lỏi vào những cái kênh rạch của vườn quốc.
Gia thì tạo thu nhập thêm cho bà con.
Nếu như trong những năm trước đây, tổng giá trị sản xuất của xã Đất Mũi chỉ hơn 198 triệu đồng.
Cơ cấu nông nghiệp với hơn 80% là ngư nông lâm nghiệp, dịch vụ chỉ mới 17%.
Thu nhập bình quân đầu người chỉ hơn 11 triệu đồng một người một năm.
Đời sống người dân chủ yếu dựa vào con tôm.
Kinh tế dịch vụ chưa được khai thác đúng mức, đặc biệt là ngành kinh tế không khói du lịch.
Thì giờ đây, bằng nhiều chính sách, kinh tế vùng đất này từng bước khởi sắc.
Đưa đất mũi từng ngày vươn ra biển lớn.
Từ nhiều công trình, dự án đầu tư xây dựng, đặc biệt là các công trình phục vụ nhu cầu dân sinh. Đặc biệt là hiện nay tỉnh đang sắp xếp lại khu dân cư ngay trong khu du lịch Đất Mũi. Ở đó là khu làng nghề, thì 58 hộ dân đó sẽ được chỉnh trang lại, sắp xếp lại, bố trí nền nhà và cho vay thông qua ngân hàng chính sách xã hội để sửa sang nhà cửa lại. Nhà nước thì đầu tư hạ tầng, đường xá.
Điện nước, dân cư thì cất nhà theo mẫu thiết kế chung.
Để rồi khu vực đó sau này là sẽ thành là cái khu dịch vụ làng nghề.
Người dân có thể là chế biến các cái sản phẩm tại địa phương.
Rồi có thể là mua bán các cái sản phẩm tại địa phương để phục vụ khách du lịch.
Thì trong thời gian tới hy vọng là cái làng nghề này sẽ là cái điểm nhấn.
Để đột phá cho cái sắp xếp dân cư của vùng đất mũi.
Mũi Cà Mau là một địa chỉ hấp dẫn với nhiều du khách khi đến nơi đây.
Vì có hệ sinh thái rừng ngập mặn.
Độc đáo, có nhiều đặc sản còn mang dư vị mặn mòi của biển cả.
Có những con người bao năm thủy chung với đất trời, với thiên nhiên.
Giờ đây, đất mũi không còn xa nữa.
Mà là nơi gần gũi của những tấm lòng.
Và mãi khắc sâu vào tâm trí từng con người Việt Nam.
Khi đường Hồ Chí Minh về đất mũi.
Một tín hiệu khả quan hơn cho ngành du lịch Cà Mau.
Trong những năm gần đây, lượng du khách đến với mũi Cà Mau liên tục tăng.
Riêng năm 2018, trên 1,4 triệu lượt khách.
Trong đó, khách quốc tế là.
Hơn 26.000 lượt, doanh thu đạt hơn 2.200 tỷ đồng.
Trước chủ trương phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của cả nước.
Du lịch Cà Mau xác định đây vừa là cơ hội.
Vừa là thách thức đòi hỏi sự phấn đấu của toàn ngành.
Và sự phối hợp đồng bộ với các ngành các cấp.
Để du lịch Cà Mau khẳng định vị thế trong khu vực và cả nước.
Để mũi Cà Mau thật sự vươn xa.
Và từng bước phát triển vững chắc hơn trong tương lai.